Sáng sớm hôm nay ngày 28 tháng 9, một vụ cháy lớn đã bất ngờ xảy ra tại Cung văn hóa.
Lao động Hữu nghị Việt Sô Hà Nội.
Theo đó, đám cháy bắt đầu vào khoảng 6 giờ sáng nay ngày 28 tháng 9. Ngay sau khi xảy ra vụ cháy.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã huy động 5 xe cứu hỏa cùng hàng chục chiến sĩ đến.
Hiện trường để kiểm tra, khống chế đám cháy, đồng thời tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân.
Đến khoảng 8 giờ 30 phút cùng ngày, đám cháy đã cơ bản được khống chế. Tại hiện trường.
Hầu như toàn bộ phần sân khấu của Cung văn hóa Lao động Hữu nghị Việt Xô đã bị hư hỏng rất nặng.
Tuy nhiên, không có thiệt hại nào về người. Theo một số người dân ở xung quanh khu vực.
Nguyên nhân của vụ cháy do các thợ ở trên tầng thượng sửa chữa bị bắn tia hàn vào trong.
Khu kho dưới hầm. Hiện các cơ quan chức năng vẫn đang điều tra nguyên nhân của vụ cháy.